Do công của Hữu Thắng ở các phút thứ 5 sau pha đệm bóng cận thành và cú sút xa.